Từ năm 2016 đến nay, Ban chỉ đạo quyện đã vận động được 675 lao động đi làm việc có thời hạn ở nước ngoài theo hợp đồng.
Chủ yếu là Nhật Bản, Đài Loan, Hàn Quốc, bình quân gửi về gia đình 117 tỷ một năm.
Chính sách của tỉnh là thường nói để mà vận động cho các em đi thì đi ra Nhật Bản, Hàn Quốc, Đài Loan đi làm thuê, về làm chủ.
Thì hiện nay là coi như là cái lao động làm rất là ổn định.
Tiền hội mỗi cái người đi chúng tôi đã đến thì coi như là ai cũng có nhà cửa khang trang và cái mua đất thêm và cái kinh doanh đó là đầu tư để phát triển cho gia đình mình.
Về chính sách hỗ trợ nhà ở cho hộ nghèo, từ năm 2016 đến nay, quyện đã thực hiện xây dựng được 873 căn nhà tình thương cho người nghèo với kinh phí 19 tỷ 800 triệu đồng.
Hỗ trợ xây dựng nhà ở theo quyết định số 33 của Thủ tướng Chính phủ là 205 căn, tổng kinh phí 4 tỷ 200 triệu đồng.
Đặc biệt, trong chính sách này, Huyện Tháp 10 có cách làm khá độc đáo với mô hình doanh nghiệp bảo trợ hộ nghèo, tức mỗi doanh nghiệp bảo trợ từ 1 đến 5 hộ nghèo.
Ngoài hỗ trợ chi phí cất nhà, hỗ trợ vốn sản xuất kinh doanh, những doanh nghiệp được ủy thác còn hỗ trợ hàng tháng từ 500.000 đồng cho các gia đình thuộc diện nghèo khó khăn.
Qua đây đã góp phần không nhỏ vào công tác giảm nghèo của toàn quyện.
Trước kia thì ở cái nhà lá.
Sau này nhà nước mới ủng hộ cho được cái là tôn mới lập lên.
Giờ có nhà được rồi là tôi cũng mừng, rất mừng, rất vui.
Cái gì thì nó từ từ mình làm, mình xoay trở thì mình lắp đổ hàng ngày.
Nói đến công tác giảm nghèo của Tháp 10, chúng ta không thể không nhắc đến mô hình hùn vốn xoay vòng.
Bởi đây có thể nói là mô hình mang lại hiệu quả ngoài mong đợi.
Vì ngoài góp giống để các thành viên có thể kinh doanh sản xuất.
Thì mô hình này còn giúp an cư lạc nghiệp cho rất nhiều bà con nghèo trên địa bàn Tháp Mười.
Hiện nay toàn quyện có khoảng 10 tổ hùn vốn như thế này.
Mỗi tổ có từ 10 đến 30 thành viên.
Tùy theo quy mô hoạt động của mỗi tổ mà số vốn hùng không lãi suất có từ 10 triệu đến 70 triệu đồng.
Cô ơi, khi mà mình tham gia vào cái tổ hùn vốn này á cô.
Thì cô thấy cái hiệu quả nó mang lại như thế nào đối với cô? Với cái ấp.
Hồi nào giờ không có cái vụ vay hùn vốn này.
Bây giờ ông chủ tổ trưởng này.
Ổng mở cái vụ vay hùn vốn này là chị em đây mừng vừa có tiền.
Vừa lo xoay sở trong gia đình, vừa sửa nhà gì rất tiện lợi.
Dạ cô ơi, hôm nay khi mà mình tham gia bốc thăm đó.
Mình là người may mắn trúng thì cái cảm giác của cô như thế nào?
Mừng vui, giờ mình lo về lo coi đặng mình sắp đặt sửa nhà.
Đồ lợi đặng khang trang y như mấy cái người bạn đợt rồi.
Cũng như nói nè, trước khi là mình nghèo, đúng không?
Mình có đất ít, mình cái nhà mình nó cũng sập rồi.
Nó nghèo nó rách tơi tả lắm.
Rồi bây giờ mình nhờ anh Hai Mỹ ở xóm này là ảnh người tổ trưởng.
Đó, ảnh giúp cho mình vô tổ vay vốn.
Đặng mình bắt thăm, mình hốt, mình lượm được thăm trúng thưởng đó.
Rồi mình cất nhà vậy đó.
Rồi bây giờ mình được khỏe rồi.
Mình nói nạo ngay cái tổ này nó tốt lắm.
Ai cũng vậy.
Mười mấy người lận.
Chứ không phải là một người.
Riêng tại xã Mỹ Đông hiện có hai tổ hùng vốn.
Gồm tổ cất nhà và tổ trang trí nội thất với 35 thành viên.
Sau nhiều năm hoạt động, giờ đây các thành viên trong tổ.
Đã có được những ngôi nhà mới khang trang.
Cuộc sống gia đình dần khấm khá hơn rất nhiều.
Với hiệu quả mang lại, hiện nay địa phương dẫn động các tổ ấp.
Tiếp tục mở thêm các mô hình hùng giống khác.
Tới đây là sẽ bàn là hợp dân.
Là hội viên là lợi bàn kế hoạch là hùn vốn để cải tạo vườn tạp.
Là cho người ta có một số vốn người ta mua cây giống nè, rồi mướn gô be lên liếp đồ này kia đó.
Là cái số vốn đó để.
Là cho bà con, giúp cho bà con là cải tạo vườn tạp là khỏi đi vay đó.
Bên cạnh những sáng kiến cách làm mới để giúp người dân thoát nghèo.
Trong hơn 4 năm qua.
Tháp 10 vẫn tiếp tục duy trì tốt các chính sách an sinh xã hội, cứu trợ đột xuất.
Cũng như hỗ trợ y tế, điện, pháp lý cho người dân.
Qua đó cơ bản đã giúp ổn định cuộc sống cho rất nhiều hộ nghèo, người nghèo trên địa bàn quyện.
Để tiếp tục thực hiện tốt công tác giảm nghèo.
Thời gian tới, Tháp 10 đạt các mục tiêu quan trọng như đạt 70% tỷ lệ lao động qua đào tạo.
Hàng năm tạo việc làm cho trên 5 lao động.
Trong đó mỗi năm có ít nhất 90 lao động tham gia đi làm việc có thời hạn ở nước ngoài theo hợp đồng.
Phấn đấu giảm tỷ lệ hộ nghèo bình quân hàng năm từ 0,5 đến 1.
Theo chuẩn mới.
Mục tiêu của huyện trong thời gian tới là giảm cái tỷ lệ hộ nghèo xuống còn dưới 2%.
Về giải pháp thì cũng là tiếp tục thực hiện công tác lãnh đạo.
Chỉ đạo sâu sắc trong công tác giảm nghèo.
Thứ hai là rà soát, phân loại các đối tượng để có cái giải pháp phù hợp.
Cái thứ ba là đào tạo nghề để tạo cái công ăn việc làm cho người dân.
Và chuyển dịch cái lao động hợp lý để nâng cao cái thu nhập trong nhân dân.
Và cũng tiếp tục huy động các nguồn lực xã hội để phục vụ cho công tác giảm nghèo bền vững.
thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền dữ giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Nhiều địa phương trong cả nước đã nỗ lực thực hiện.
Cũng như đã sáng tạo ra nhiều mô hình hay, hiệu quả.
Qua đó góp phần đưa công tác giảm nghèo của cả nước hiện còn khoảng dưới 4.
Giảm 5,88% so với năm 2017.
Riêng quyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp, trong 4 năm qua.
Bằng sự quyết tâm, nỗ lực của toàn đảng, toàn dân đã đẩy lùi được số hộ nghèo.
Hiện nay tỷ lệ chỉ còn hai ba.
Đó được xem là kết quả đáng trân trọng cho một dùng đất giống khó khăn.
Và từng có nhiều.
Thách thức.